Tại Bà Rịa Vũng Tàu, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Côn Đảo đang tạm giữ hình sự các đối tượng.
Trần Thanh Tâm, Lý Thị Bích Ngọc cùng chú tại thành phố Long Xuyên của tỉnh An Giang.
Dương Thị Thắng chú tại tỉnh Đồng Tháp và Thạch Thị Dũng chú tại tỉnh Sóc Trăng.
Để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Sau nhiều ngày theo dõi, tối ngày 17 tháng 7, lực lượng chức năng đã bắt quả tang.
Tâm, Thắng, Dũng, Ngọc đang thực hiện hành vi giàn cảnh móc túi của một người phụ nữ.
Đến dâng hương tại nghĩa trang Hàng Dương.
Tài sản chúng chiếm đoạt của nạn nhân gồm gần 2 triệu đồng, 153 đô la Mỹ cùng một số nữ trang.
Được biết, các đối tượng thường hoạt động gây án từ 16 h đến 22 h tối.
Khi phát hiện mục tiêu, bọn chúng sẽ phân công 2 đến 3 đối tượng giàn cảnh chen lấn.
Xô đẩy làm nạn nhân mất cảnh giác để một đối tượng khác nhanh tay lấy trộm tài sản.
Chiều ngày hôm qua, theo thông tin từ Sở Y tế tỉnh Quảng Trị.
Đơn vị đã ghi nhận thêm 4 ca mắc bệnh bạch hầu, nâng tổng số ca mắc trên toàn tỉnh lên 5 ca.
Các ca bệnh mắc bạch hầu đều ở độ tuổi từ 7 đến 9, trú tại hai thôn Bãi Hà Mới và Khe Hót.
Thuộc xã Vĩnh Hà, huyện Vĩnh Linh đang được cách ly điều trị tại trung tâm y tế huyện Vĩnh Linh.
Cơ quan chức năng chưa xác định được nguồn lây truyền bệnh bạch hầu ở xã Vĩnh Hà.
Ngành y tế tỉnh Quảng Trị phối hợp với chính quyền địa phương thiết lập chốt chặn cách ly.
Tại hai thôn Bãi Hà Mới và Khe Hót tại xã Vĩnh Hà, đồng thời thu thập thông tin bệnh nhân, điều tra dịch tễ tại cộng đồng.
Tính đến 6 giờ sáng ngày hôm nay 25 tháng 7, Việt Nam ghi nhận thêm 2 trường hợp mắc COVID-19.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh, không lây lan ra cộng đồng.
Các bệnh 414, 415 đều là bệnh nhân nam có địa chỉ tại xã Đại Hợp, Kiến Thụy, Hải Phòng.
Và xã Ninh Sơn, huyện Việt Yên của tỉnh Bắc Giang.
Ngày 17 tháng 7, cả hai trường hợp này từ Nga.
Quá cảnh về Belarus về sân bay Vân Đồn trên chuyến bay VN năm.
Được cách ly ngay sau khi nhập cảnh tại Trung đoàn 855 tỉnh Ninh Bình.
Hiện cả hai bệnh nhân đang được cách ly điều trị tại phòng khám đa khoa khu vực Cầu Yên, huyện Hoa Lư của tỉnh Ninh Bình.
Và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin nhanh của truyền hình Công an Nhân dân.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo